Công tác diễn tập đảm bảo an toàn phòng chống dịch được đặt lên hàng đầu.
Theo đó, tất cả các xe ra cũng như môi trường đều được phun khử khuẩn.
Các đại biểu đều được lấy mẫu xét nghiệm loại trừ COVID-19 trước đó hai lần.
Và kiểm soát thân nhiệt trước khi vào dự họp.
Đại hội Đảng được tổ chức gần Tết Nguyên đán.
Cho nên là cái lực lượng tụ tập với các cái tình huống vượt biên trái phép.
Nhập cảnh trái phép cũng đã xảy ra ở trong cái thời gian vừa qua.
Cho nên là đối với những trường hợp tình huống Covid thì chúng ta có những biện pháp.
Ngăn chặn, phát hiện sớm và đồng thời là cách ly và đưa các đại biểu.
Hoặc những ca nghi ngờ đến các cơ sở y tế một cách cần thiết.
Và đây là những tình huống mà chúng tôi đã chuẩn bị rất kỹ lưỡng.
Để chúng ta có thể hoàn toàn đảm bảo về an toàn trong cái trường hợp tình huống dịch Covid-19.
Phát biểu chỉ đạo tại cuộc diễn tập, đồng chí Trần Quốc Vượng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư nhấn mạnh.
Đại hội Đảng lần này diễn ra trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp, nguy hiểm.
Đặt ra yêu cầu rất cao về công tác bảo vệ, chăm sóc sức khỏe cho đại biểu.
Và cán bộ nhân viên phục vụ đại hội.
Vì vậy, công tác y tế phải được đề cao hơn lúc nào hết.
Đòi hỏi đội ngũ nhân viên y tế cần phải quyết tâm.
Trách nhiệm cao để đảm bảo an toàn tuyệt đối cho đại hội.
Để có tiền mua ma túy sử dụng, một đối tượng đã lẻn vào nhà dân trộm chiếc xe mô tô.
Nhưng liền bị lực lượng công an bắt giữ ngay sau đó.
Công an thành phố Châu Đốc tỉnh An Giang cho biết vừa ra quyết định khởi tố và lệnh bắt tạm giam.
Đối với Nguyễn Trí Dũng, trú tại thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang.
Để tiếp tục điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó khi đến trước nhà anh Bùi Huy Phong.
Dũng phát hiện một chiếc xe mô tô của anh Phong để trước nhà mà không khóa cổ xe.
Quan sát thấy anh Phong còn đang ngủ, Dũng lẻn vào trộm chiếc xe mang về phòng trọ Dũng thuê cất giấu.
Sau đó Dũng đem chiếc xe trộm được đến bán cho quản lý tiệm game bắn cá.
Ngay sau khi tiếp tin báo, bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Lực lượng hình sự công an thành phố Châu Đốc đã xác định và mời Dũng về trụ sở làm việc.
Đồng thời thu giữ chiếc xe tăng vật.
Sau đó tiến hành khám xét khẩn cấp phòng trọ của Dũng thuê.
Lực lượng công an phát hiện và thu giữ một chiếc tv và ba xe mô tô.
Có liên quan đến các vụ trộm trên địa bàn thành phố Châu Đốc trong thời gian vừa qua.
Một tụ điểm đánh bạc quy mô lớn dưới hình thức lắc xí ngầu ăn tiền.
Vừa bị công an huyện Hồng Dân tỉnh Bạc Liêu triệt xóa.
Qua tin báo của quần chúng nhân dân, công an huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu bố trí lực lượng.
Bắt quả tang 8 đối tượng đang có hành vi tổ chức lắc xí ngầu ăn tiền.
Tại một căn nhà trên địa bàn thị trấn Ngan Dừa, huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ ba bộ dụng cụ lắc xí ngầu.
Số tiền trên 50 triệu đồng, 9 điện thoại di động cùng một số tăng vật khác có liên quan.
Thưa quý vị, có thể nói rằng ngành công nghệ phát triển đi kèm với sự gia tăng nguồn rác thải điện tử.
Do lợi nhuận kinh tế nên không ít cơ sở đã tiến hành đốt các linh kiện đã qua sử dụng.
Để bóc tách lấy kim loại quý bên trong, bất chấp nguy cơ hủy hoại môi trường sống và sức khỏe của con người.
Phóng viên của chúng tôi đã có ghi nhận ngay sau đây.
Mới đây, Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường C05 đã phối hợp cùng các đơn vị chức năng.
Của công an tỉnh Bắc Giang tiến hành bắt giữ các đối tượng đang đốt các linh kiện điện tử để lấy đồng.
Tại một lò đốt tại thôn Vĩnh Hồng, xã Lục Sơn, huyện Lục Nam, tỉnh Bắc Giang.
Những đống bao tải lớn chứa đầy mạch điện tử, dây đồng cùng các loại rác thải công nghiệp độc hại.
Lẽ ra phải được thu hồi và xử lý đúng quy định nghiêm ngặt thì giờ lại nằm đây.
Chờ đưa vào lò đốt để phân tách lấy kim loại quý.
Khi đêm xuống, hàng chục tấn rác thải điện tử sẽ được đưa vào lò đốt này.
Khói độc, muội than chưa qua xử lý cũng bay thẳng ra ngoài môi trường. Trong một cái thời gian dài đấy thì anh em cũng rất vất vả trinh sát, vì cái địa điểm đấy thì nó nằm sâu ở trong trong trong một cái thung lũng của một cái núi, quả núi. Từ ngoài cái đường quốc lộ đi vào thì cũng phải qua năm bảy con suối và nhiều đèo.
Thì anh em vào thì trong quá trình trinh sát, đường đi độc đạo và hẻo lánh như vậy.
Thì nó cũng rất dễ bị phát hiện, đâm ra là anh em đi lại thì vất vả, phải leo lên núi cao.
Để mà trinh sát xuống rồi là chuyển đến đâu và đốt đến đấy.
Cho nên là nó không để, gần như là không để lại dấu vết.
Anh em là phải thường trực thường xuyên ở đấy để canh canh canh một thời gian dài và liên tục.
Thì mới phát hiện ra được cái quy luật của nó.
Sau khi nhận được ý kiến chỉ đạo của Cục C05 Bộ Công an.
Tại địa bàn xã Bình Sơn có cái địa điểm đang đổ đốt chất thải nguy hại.
Thì lãnh đạo phòng PC05 đã kịp thời báo cáo giám đốc công an tỉnh.
Để huy động các phòng cũng như lực lượng chức năng để phối hợp cùng với cục C.
Tiến hành kiểm tra bắt giữ.
Chúng tôi đã huy động trên 20 cán bộ chiến sĩ cùng với cả phòng kỹ thuật hình sự công an tỉnh.
Phòng cảnh sát kinh tế, công an huyện Lục Nam.
Và đặc biệt là chính quyền địa phương, là lực lượng công an xã.
Đã tham gia phối hợp. Thế vào 23 giờ 3 phút đêm ngày 8, thế tổ công tác của chúng tôi đã đột nhập, đột kích.
Vào đã bắt các quả tang các đối tượng đang có hành vi đốt các cái bản mạch điện tử để xử lý.
Tại thời điểm phát hiện, lực lượng chức năng đã tiến hành kiểm tra xác định.
Cơ sở này xây dựng và đi vào hoạt động từ cuối năm 2000.
Sử dụng lò đốt than để tái chế phế liệu độc hại với công suất khoảng.
50 đến 60 tấn một ngày đêm.
Ngay sau đó, tổ công tác lại tiếp tục phát hiện một xe ô tô mang biển kiểm soát 98.
Vận chuyển 20 tấn linh kiện điện tử đã qua sử dụng được lấy từ kho của công ty Hai Thành.
Đóng tại xã Tân Quang, huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên, đang được đưa vào kho của cơ sở này để bàn giao.
Loại tội phạm về môi trường trong việc mà xử lý chất thải nguy hại này.
Nó cũng có cái khác là một là nó tổ chức tinh vi.
Hai là về phương thức thủ đoạn thì nó dùng các người nước ngoài là đối tượng ở Trung Quốc.
Chuyên gia để coi như là đứng ra tổ chức làm.
Ở chính quyền địa phương thì cũng có một vài cái cần phải coi là rút kinh nghiệm.
Trong cái việc mà quản lý địa bàn để đối tượng vào trong một thời gian hàng tháng.
Mà cũng không nắm được tình hình để tồn tại những cái tụ điểm mà gây ảnh hưởng đến môi trường.
Rồi ảnh hưởng đến đời sống của bà con nhân dân tại địa phương.
Nếu không được xử lý đúng cách, rác thải điện tử có thể giải phóng thủy ngân, niken có trong pin.
Chrome, cadmium, arsen, chì có trong TV, máy tính và điện thoại.
Các hóa chất này không có khả năng phân hủy sinh học và có thể tồn tại dai dẳng trong môi trường.
Gây ô nhiễm không khí, đất và nguồn nước, ảnh hưởng nghiêm trọng đến sức khỏe con người.
Thậm chí có thể để lại di chứng cho thế hệ sau.
Chính vì vậy, sự vào cuộc của lực lượng chức năng để xử lý nghiêm các hành vi xử lý rác thải điện tử.
Quy định là hết sức cần thiết nhằm giảm thiểu ô nhiễm môi trường, hạn chế nguy cơ nhiễm bệnh cho người dân.
Và tiếp theo xin mời quý vị và các bạn cùng điểm qua một số tin tức đáng chú ý được đăng tải trên các số báo ra trong ngày hôm nay.
Với sự đồng hành của biên tập viên Minh Hương. Xin mời chị Minh Hương ạ.
Vâng ạ, xin cảm ơn Thu Trang.
Thưa quý vị, ngay sau đây sẽ là nội dung chi tiết.
Mở đầu bài báo ngày hôm nay được đăng tải trên báo Đầu tư Online đã có nhan đề như sau.
Đó chính là nhu cầu tiêu dùng hầu hết của các ngành hàng.
Đều sụt giảm mạnh trong cả năm 2020 do tác động của đại dịch COVID-19.
Và dệt may cũng không phải là ngoại lệ.
Sau một năm gần như đóng băng thì năm 2021 là thời điểm được nhiều doanh nghiệp dệt may lên kế hoạch đầu tư.
Để đón lõng nhu cầu thị trường trong những năm tới.
Theo dự báo, thị trường dệt may phục hồi cầu về mức năm 2019 sớm nhất là quý 2 năm 2020.
Chậm nhất là quý 4 năm hai nghìn hai mươi.
Dẫu vậy, nhờ phòng chống dịch tốt.
Việt Nam vẫn nổi lên là trung tâm sản xuất hàng hóa lớn trong một số lĩnh vực.
Đơn hàng xuất khẩu cho quý I năm 2021 đã được nhiều doanh nghiệp chốt xong.
Do đó đầu tư mở rộng chắc chắn phải được song hành với duy trì sản xuất, kinh doanh trong năm hai nghìn hai mươi.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia, để có vốn đầu tư và cụ thể hóa được chiến lược phát triển.
Ngành dệt may rất cần sự linh hoạt trong đánh giá tín nhiệm tín dụng.
Từ hệ thống ngân hàng thương mại cho giai đoạn mới, tương ứng với tốc độ phục hồi của thị trường.
Thưa quý vị, việc ngành đường sắt đang đứng trước nguy cơ mất trắng 3.200 tỷ đồng.
Vốn chủ sở hữu tại các công ty cổ phần vận tải, đặt ra bài toán cần sớm có các chính sách hỗ trợ.
Cũng như triển khai ngay các giải pháp tái cơ cấu, cắt giảm chi phí này.
Và nội dung này được đăng tải trên báo Lao động số ra sáng ngày hôm nay.
Nguyên nhân của thực trạng trên là do dịch COVID-19 đã phá vỡ toàn bộ kế hoạch khôi phục.
Vận tải hành khách của các đơn vị vận tải đường sắt.
Không chỉ vậy, sự cạnh tranh của các hãng hàng không về giá vé sẽ tiếp tục tác động mạnh mẽ.
Đến sản lượng vận tải hành khách, hàng hóa sẽ bị sụt giảm nghiêm trọng, đặc biệt là vận tải hành khách.
Trao đổi với báo Lao động số ra sáng ngày hôm nay, thì ông Trần Thiện Cảnh, Phó Tổng Giám đốc.
Tổng công ty Đường sắt Việt Nam cho biết xa hiện đơn vị chưa hề có kế hoạch dự kiến.
Xin các gói hỗ trợ của chính phủ. Tuy nhiên thì cũng có một số kiến nghị như thực hiện giảm phí hạ tầng.
Đề nghị các ngân hàng gia hạn các khoản nợ.
Trả chậm các đơn vị vay đóng mới toa xe. Tạm ngừng tổ chức lễ hội nếu như dịch bệnh bùng phát, nguy cơ lây nhiễm trong cộng đồng.
Và đây là yêu cầu của Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch tại công văn gửi các địa phương.
Về việc phòng chống dịch COVID-19 trong lĩnh vực văn hóa, thể thao và du lịch.
Trong bối cảnh mùa lễ hội đang đến rất gần.
Và nội dung này được đăng tải trên báo Nhân dân điện tử.
Ngoài ra, bộ này cũng yêu cầu các cơ sở lưu trú du lịch.
Đăng ký và khai báo an toàn COVID-19 hàng ngày để kết nối với hệ thống an toàn COVID quốc gia.
Đồng thời đề nghị các địa phương tổ chức các phương án về đảm bảo an ninh an toàn.
Cho người lao động, khách du lịch, người tham gia hoạt động văn hóa, thể dục thể thao.
Khách tham quan bảo tàng và các di sản văn hóa, người tham gia lễ hội.
Công văn cũng đưa ra yêu cầu bắt buộc đối với người dân phải đeo khẩu trang.
Khi tham gia các hoạt động du lịch, hoạt động văn hóa, lễ hội, thể dục thể thao.
Tại nơi công cộng theo hướng dẫn của ngành y tế.
Thưa quý vị, thời gian gần đây, hàng loạt trường học trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Thông báo tới phụ huynh cách thức thanh toán học phí qua app Viettel Pay.
Và trước thực trạng này, báo Giao thông đặt nghi vấn có hay không chuyện độc quyền dịch vụ.
Đại diện Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội cho biết, Sở có chỉ đạo về các phòng giáo dục.
Và đào tạo quận huyện đẩy mạnh thanh toán không.
Tiền mặt trong lĩnh vực giáo dục theo chỉ đạo của Ủy ban nhân dân tp Hà Nội.
Căn cứ chỉ đạo của Ủy ban nhân dân các quận huyện, phòng giáo dục và đào tạo.
Được chủ động lựa chọn phối hợp với các tổ chức tín dụng, tổ chức trung gian thanh toán.
Tổ chức thực hiện thu học phí bằng phương thức thanh toán không dùng tiền mặt.
Hoặc thực hiện công khai tài khoản của các đơn vị và có hướng dẫn cụ thể.
Về thanh toán qua tài khoản để cha mẹ học sinh có thể dễ dàng thanh toán học phí.
Không dùng tiền mặt.
Trong khi đó, đại diện Viettel khẳng định không có cơ chế nào.
Về việc độc quyền thanh toán qua Viettel Pay.
Đây là sự lựa chọn của nhà trường và phụ huynh.
Tiếp theo chương trình thì mời quý vị cùng theo dõi bản tin sáng phương Nam.
Với sự đồng hành của biên tập viên Thanh Trúc.
Xin mời chị Thanh Trúc ạ.
Xin được cảm ơn biên tập viên Minh Hương.
Trúc xin chào và cảm ơn quý vị đang theo dõi Sáng Phương Nam.
Mở đầu sẽ là một số thông tin về an ninh trật tự.
Tối ngày 10 tháng 1, Công an huyện Nhà Bè, thành phố Hồ Chí Minh.
Đã triệu tập và làm việc với nhóm đối tượng gồm.
Lê Hoàng Đệ hay gọi là Beo, sinh năm 1993.
Thái Thành Kiên sinh năm 1993 và Lê Trần Mỹ sinh năm 1988.
Trước đó, nhóm này đã dùng hung khí khi mà đi trên hai xe máy.
Lao vào tấn công một nhà dân tại huyện Nhà Bè.
Chiều ngày 9 tháng 1, nhóm 5 người cầm gậy sắt tuyếp sắt đi trên hai xe máy.
Đến một cửa hàng trên đường Nguyễn Bình, xã Phú Xuân, huyện Nhà Bè.
Sau đó hai người lao vào liên tục vung gậy tuyếp sắt đánh vào hai người đàn ông trong nhà.
Bất ngờ trước sự việc, hai người này dùng ghế chống đỡ rồi tháo chạy.
Nhóm này tiếp tục truy đuổi tấn công các nạn nhân, sau đó lên xe máy tẩu thoát.
Theo các nạn nhân, nguyên nhân được xác định là thời điểm trước đó.
Một nam thanh niên đặt hàng và lấy địa chỉ một công ty trên đường Nguyễn Bình.
Thấy tài xế giao hàng đứng đợi lâu, người phụ nữ lấy đồ giúp và nhắc nhở người đặt hàng.
Nên lấy đúng địa chỉ để đặt đồ thì người đàn ông đặt hàng gọi thêm bốn người.
Kéo đến đánh người nhà phụ nữ lấy đồ giúp.
Nhận tin báo, công an đã có mặt lấy lời khai các nhân chứng, trích xuất camera an ninh.
Điều tra truy xét, nhanh chóng triệu tập các đối tượng để làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Chiều tối ngày 10 tháng 1, một chiếc xe container đang di chuyển trên xa lộ Hà Nội.
Quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh thì bất ngờ bốc cháy.
May mắn tài xế cùng phụ xe kịp thoát ra ngoài nên không có thương vong.
Khoảng 18 h ngày 10 tháng 1, xe container chở viên gỗ nén đang di chuyển trên xa lộ Hà Nội.
Theo hướng từ Đồng Nai về cảng Cát Lái thì bất ngờ bốc cháy.
Ngọn lửa nhanh chóng bùng lên đi kèm nhiều tiếng nổ.
Nên người đi đường phải dừng lại cách chiếc xe container trên.
Tài xế cùng phụ xe nhanh chóng buông cửa thoát ra ngoài khi thấy dấu hiệu cháy.
Nên may mắn không bị thương.
Nhận tin báo, hơn chục cảnh sát cứu hỏa cùng hai xe chữa cháy được điều đến ứng cứu.
Hơn 30 phút sau ngọn lửa được dập tắt, song đầu xe đã bị thiêu rụi hư hỏng hoàn toàn.
Giấy tờ xe và đồ dùng bên trong cháy đen. Nguyên nhân của vụ cháy đang được tiếp tục điều tra.
Công an quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh đang tiến hành làm rõ các vụ tai nạn xảy ra.
Trên cầu vượt nút giao Tân Tạo, phường Bình Trị Đông A, là một người chết và hai người bị thương.
Theo thông tin ban đầu, chiều tối ngày 10 tháng 1, người dân phát hiện một người đàn ông bị thương nặng.
Do gặp tai nạn từ ngã xe máy trên dốc cầu vượt nút giao Tân Tạo, phường Bình Trị Đông A.
Nên báo cơ quan chức năng.
Ít phút sau đó, người dân lại tiếp tục phát hiện hai người nam đi trên xe máy 83X1 05066.
Nằm trên đường cũng tại dốc cầu này.
Trong đó một người đã tử vong, được xác định là Lâm Vĩnh Thái, 20 tuổi, quê Sóc Trăng.
Người còn lại được chuyển đi cấp cứu trong tình trạng chấn thương nặng.
Ghi nhận tại hiện trường nơi xảy ra tai nạn là đoạn đường cong phía trên giải bê tông hành lang bảo vệ.
Cầu chi chít các vết trầy va đập của những vụ tai nạn mới và cũ.
Công an quận Bình Tân, tp Hcm sau đó có mặt khám nghiệm hiện trường, làm rõ nguyên nhân các vụ tai nạn này.
Một thông tin giao thông khác, trong chiều tối ngày 10 tháng 1, Tổng công ty Đầu tư Phát triển.
Và Quản lý Hạ tầng Giao thông Cửu Long thuộc Bộ Giao thông Vận tải cho biết đã hoàn thành giai đoạn 1.
Dự án nâng cấp đường băng sân bay Tân Sơn Nhất tại thành phố Hồ Chí Minh.
Việc hoàn thành đúng tiến độ giúp cho đảm bảo nhu cầu đi lại của người dân tăng cao dịp Tết sắp đến.
Với sân bay Tân Sơn Nhất, giai đoạn 1 đã sửa đường băng 25R07L dài 3 km, rộng gần 46 m.
Và cải tạo xây mới 4 đường lăn nối E1, NS1, W6, W4.
Ngoài ra làm đồng bộ hệ thống đèn hiệu biển báo hàng không trạm điện.
Vốn cho dự án này là 2.000 tỷ đồng, thực hiện trong 6 tháng.
Dự án được khởi động vì phát hiện đã phải khai thác vượt công suất trong 3 năm qua.
Nhiều máy bay thế hệ mới có tải trọng lớn như Airbus A350-900, Boeing B7879 và B787.
Đã đáp sân bay làm bộc lộ nhiều khuyết điểm của công trình giao thông quan trọng này.
Những bước đầu tiên của giai đoạn nâng cấp 2 đã được bắt đầu.
Giai đoạn 2 dự kiến thi công 14 tháng, xong toàn bộ trước Tết Nguyên đán năm 2022.
Bây giờ là thời lượng của tin tức giao thông đáng chú ý.
Một chiếc xe tải đã bất ngờ đâm vào đuôi xe bồn.
Khiến cho lái xe tử vong ngay tại chỗ khi đang lưu thông trên cao tốc Hà Nội - Hải Phòng.
Vụ tai nạn xảy ra vào khoảng 6 giờ ngày 10 tháng 1 tại km 103 50 cao tốc Hà Nội Hải Phòng.
Thuộc địa phận phường Tràng Cát, quận Hải An, thành phố Hải Phòng.
Thời điểm trên, xe ô tô mang biển kiểm soát 35 C 11588 do anh Dương Trung Kiên.
Chú tại tỉnh Ninh Bình điều khiển đã đâm vào phía sau xe ô tô mang biển kiểm soát 29C 18172.
kéo rơ móc mang biển kiểm soát hai mươi chín r một nghìn một trăm mười năm
R một nghìn một trăm năm mươi bốn do anh Nguyễn Duy Hưng trú tại thành phố Hà Nội điều khiển.
Cú va chạm mạnh đã làm lái xe Dương Trung Kiên tử vong tại chỗ.
Hai phương tiện hư hỏng nặng.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng trên tuyến cùng công an quận Hải An.
Đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường phối hợp với các lực lượng chức năng.
Tổ chức khám nghiệm hiện trường, điều tra nguyên nhân vụ tai nạn.
Hiện vụ việc đang được xử lý theo quy định của pháp luật.
Hầm Hải Vân 2 nối thành phố Đà Nẵng và tỉnh Thừa Thiên Huế.
Sẽ chính thức khánh thành vào ngày hôm nay, ngày 11 tháng 1.
Sau hơn 4 năm thi công.
Hầm đường bộ Hải Vân thuộc dự án đầu tư xây dựng hầm đường bộ đèo Cả.
Hầm Cổ Mã, Đèo Cả, Cù Mông và Hải Vân.
Với tổng chiều dài toàn tuyến là 31,95 km.
Dự án được thực hiện theo hình thức đối tác công tư PPP.
Loại hợp đồng bot với tổng mức đầu tư ban đầu là hơn 26.100 tỷ đồng.
Do tập đoàn Đèo Cả làm nhà đầu tư.
hạng mục hầm hải văn
Hải Vân được chia thành hai giai đoạn.
Hải Vân là hầm đường bộ dài nhất cả nước.
Trong đó đường dẫn phía bắc dài khoảng 1,7 km.
trong hầm dài 6,2 km, đường dẫn phía nam 4 km.
Công trình hầm Hải Vân 2 đã hoàn thành và đảm bảo đầy đủ các điều kiện.
Để đưa vào vận hành từ ngày 11 tháng 1 năm 2021.
Khi đã được Bộ Công an nghiệm thu phòng cháy chữa cháy.
Được Hội đồng nghiệm thu nhà nước chấp thuận kết quả nghiệm thu.
Đưa vào khai thác và Bộ Giao thông Vận tải thống nhất tổ chức thông xe.
Khi đưa vào khai thác, Hải Vân 2 sẽ giải quyết tình trạng quá tải.
Ở hầm Hải Vân 1 đáp ứng nhu cầu di chuyển của phương tiện.
Khi lưu thông một chiều mỗi ống hầm.
Góp phần đảm bảo an toàn giao thông giữa Thừa Thiên Huế và Đà Nẵng.
Và một trong những nguyên nhân được chỉ ra đó là khí thải.
Thế nhưng thì đến giờ thì chúng ta vẫn chưa có một biện pháp nào.
Thực sự hiệu quả để giảm thiểu tình trạng này?
Vâng ạ, nhằm tăng cường kiểm soát ô nhiễm không khí và xử lý các điểm nóng.
Về ô nhiễm bụi khí thải, mới đây thì Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Đã đề nghị Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh có thể thực hiện thu hồi, loại bỏ phương tiện cơ giới.
Cũ nát, lạc hậu, không đảm bảo tiêu chuẩn lưu hành, gây ô nhiễm môi trường.
Thế nhưng liệu điều đó có dễ dàng hay không?
Phóng viên truyền hình Công an Nhân dân đã có những ghi nhận xung quanh vấn đề này.
Hơn 22 năm kể từ khi được đưa vào lưu thông.
Chiếc xe này đã trải qua không biết bao nhiêu lần sửa chữa.
Thậm chí có lúc tưởng chừng như nó sắp bị thải bỏ vào đống sắt vụn phế liệu.
Thế nhưng do hoàn cảnh gia đình khó khăn.
Nên anh Ninh lại tiếp tục gia cố và sử dụng đến bây giờ.
Thì tầm một tháng có khi một hai lần chị ạ, có khi là sửa một hai lần.
Nói chung là nó cũ thì không có gì là tốt chị ạ, nó thẳng là thế.
Thì thôi, nhưng mà thôi thì cuộc sống này bắt buộc mình phải sửa đi sửa lại để mình đi làm.
Theo thống kê, Hà Nội hiện có khoảng gần 6 triệu.
Xe máy đang lưu thông, trong đó có tới hơn 2 triệu chiếc xe máy cũ.
Thông thường một chiếc xe máy hoạt động sẽ thải ra 80 đến 90% khí CO, HC.
Trong tổng lượng phát thải xe cơ giới.
Tuy nhiên, trong quá trình hoạt động, xe cũ sẽ thải ra môi trường.
Lượng khí thải độc hại cao gấp nhiều lần các loại xe mới được bảo dưỡng định kỳ.
Nếu như mà không được bảo dưỡng thường xuyên.
Thì kết quả nghiên cứu cho thấy là xe máy có thể thải ra.
Cái lượng.
Khói bụi và các khí độc tăng lên từ 40.
Và đối với cái xe máy cũ thì là đây là thực sự là một cái thảm họa.
Bởi vì rằng là và gấp 2 thậm chí gấp 3 lần cái lượng khói bụi do những cái xe máy mới thải ra.
Cũng chính vì vậy mà mới đây, Bộ Tài nguyên và Môi trường đã đề nghị hai thành phố lớn.
Có lưu lượng xe đông nhất là Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Thu hồi, loại bỏ phương tiện cơ giới cũ nát, lạc hậu, không đảm bảo tiêu chuẩn lưu hành.
Gây ô nhiễm môi trường trong thành phố.
Tuy nhiên, cũng theo các chuyên gia, văn bản này chỉ là đang nhắc lại một chính sách cũ.
Và để thu hồi được các phương tiện cũ nát là điều không hề dễ dàng.
Quyết định 16 năm 2015 của Thủ tướng cũng đã quy định rõ cái danh sách.
Các cái loại thu hồi phải thải bỏ, phải xử lý.
Tuy nhiên thì từ đó đến nay thì cái chính sách này nó vẫn chưa được thực hiện.
Đó là vì chưa có xây dựng được một khung chính sách thế nào gọi là thải bỏ để mà thu hồi.
Thu hồi đấy là thứ nhất, đấy là cái tài sản cá nhân của họ.
Mình thành ra là trong cái chuyện luật pháp thì không có cái quy định nào anh có thể tự nhiên mà anh thu hồi.
Mới đây, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã giao công an thành phố tăng cường phối hợp với các đơn vị chức năng.
Kiểm tra, giả soát, xử lý các phương tiện giao thông xả khói đen, các phương tiện cơ giới quá niên hạn sử dụng.
Tuy nhiên, cần có giải pháp tổng thể và phù hợp để vừa kiểm soát xe máy cũ, vừa có tính khả thi trong việc quản lý.

Cũng như xử lý những phương tiện quá niên hạn.
Thưa quý vị, thông tin các trường trung học phổ thông tốt đầu của thủ đô Hà Nội như Chu Văn An, Kim Liên hay Phan Đình Phùng.
Sẽ chuyển sang mô hình trường chất lượng cao, đặc biệt sẽ thu học phí cao đang khiến cho không ít phụ huynh lo lắng.
Phía nhà trường thì cho biết rằng nếu được phê duyệt chuyển sang hoạt động theo mô hình trường chất lượng cao, tự chủ tài chính.
Thì sẽ áp dụng với khối lớp 10 mới.
Tuy nhiên thì nếu mô hình này được áp dụng, nhiều chuyên gia cho biết điều này cho thấy sự vô lý.
Bất công của mô hình công lập chất lượng cao tại thủ đô.
Trường Trung học phổ thông Kim Liên, mức học phí hiện tại là 217.000 đồng.
Nếu áp dụng mô hình trường chất lượng cao thì dự kiến sẽ tăng lên 5,7 triệu đồng một tháng.
Mức tăng này lên gần 30 lần. Điều này đã khiến không ít phụ huynh có con học ở đây lo lắng.
Em nghĩ là các bạn em có gặp khó khăn trong cái việc sẽ tăng học phí, tại vì cũng có một số bạn gia đình cũng hoàn cảnh khó khăn ấy ạ. Học phí.
tại vì cũng có một số bạn gia đình cũng phản khải khó khăn

Vậy cho nên là nó cũng là một cái mà cũng phải suy nghĩ.
Vì với cái số đông các con em đều là con cán bộ công nhân viên.
Cho nên là cái số tiền để đóng cho các con mặc dù là tốt thật.
Thế nhưng cái khả năng nó chỉ đến hạn thôi.
Bên cạnh những lo lắng từ phía phụ huynh thì nhiều chuyên gia cũng cho biết.
Nếu chuyển đổi từ trường công sang mô hình chất lượng cao sẽ kéo theo những bất công.
Bởi thực tế hiện nay, trường công đang được nhà nước đầu tư từ đất đai, cơ sở vật chất, thiết bị dạy học, trả lương cho đội ngũ giáo viên.
Việc nâng cao chất lượng của cái chuyện là trong giáo dục đối với cái đặc thù thủ đô nó khác cái chuyện là.
Cái nâng lên cao cái chất lượng đấy lại kèm cái chuyện tăng kinh phí.
Thì tôi nghĩ có lẽ tôi xin kiến nghị các đồng chí Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Và sau đó là Sở Giáo dục Đào tạo hãy nghiên cứu kỹ cái chuyện này.
Bởi vì cái chuyện này tôi nghĩ là rõ ràng tức là ngay trong thủ đô phải nói là cái sự phát triển kinh tế mặc dù cũng đã tăng so hơn khác.
Nhưng mà cuộc sống không phải là tất cả đều đồng đều như nhau.
Và tôi nghĩ đây là cái quyền của trẻ em, họ đã học ở trường đấy.
Tại sao bây giờ tăng lên?
Còn tôi nghĩ chuyện mục tiêu tăng chất lượng là mục tiêu chung chứ.
Anh bằng giá nào anh phải tăng lên chứ tại sao?
Hay là tôi vì tôi không thu thêm tiền là tôi cho cái nó không, nó đi ngược với chuyện mục tiêu giáo dục của thủ đô cũng như là của Bộ Giáo dục.
Còn ở trường công với mô hình chất lượng cao thì rõ ràng là chúng ta thấy rằng là cơ sở vật chất của nhà nước.
Và nguồn giáo viên, đúng không?
Nguồn nhân lực cũng là của nhà nước, do nhà nước quản lý, thế nhưng lại được thu tiền của phụ huynh.
Vậy thì ở đây nó đang có sự bất hợp lý.
Hiện nay, Hà Nội có hai trường trung học phổ thông công lập hoạt động theo mô hình tự chủ tài chính.
Là Trung học phổ thông Phan Huy Chú và Trung học phổ thông Lê.
Lợi. Riêng trường Trung học phổ thông Phan Huy Chú đã chuyển đổi mô hình hoạt động công lập tự chủ tài chính toàn phần từ năm 2008.
Hàng năm, Trung học phổ thông Phan Huy Chú luôn có đông học sinh đăng ký tuyển sinh, vượt quá chỉ tiêu của trường.
Không thể chối cãi hiệu quả mô hình tự chủ tài chính ở một số trường.
Tuy nhiên, làm thế nào để hài hòa được lợi ích, hạn chế được sự bất công trong môi trường giáo dục mới là điều đáng bàn.
vâng và những hình ảnh xuất hiện
Ảnh xúc động vừa rồi thì cũng đã kết thúc chương trình An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay.